Đối tượng là Trịnh Xuân Thành và Nguyễn Văn Trúc đều sinh năm 1987 tại xã Xuân Lai, huyện Gia Bình về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào tối ngày 3 tháng 3 tại km 27 + 200 quốc lộ 17 thuộc địa phận xã Nhân Thắng, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Bình.
Phát hiện Thành và Trúc đi xe máy không đội mũ bảo hiểm nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành hiệu lệnh mà còn phóng xe vượt chốt.
Khi bị lực lượng chức năng đuổi theo yêu cầu hai đối tượng dừng phương tiện.
Thì Thành và Trúc đã dùng điện thoại cá nhân quay phim, ghi hình, liên tiếp chửi bới.
Dùng gạch ném và tấn công cán bộ làm nhiệm vụ.
Lực lượng công an đã buộc khống chế và bắt giữ hai đối tượng trên.
Kiểm tra sau đó, người điều khiển xe máy là Thành vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,614 mg trên một lít khí thở.
Người ngồi sau là Trúc có mức nồng độ cồn là 0,442 mg trên một lít khí thở.
Cũng về hành vi chống người thi hành công vụ, Vũ Đình Sơn sinh năm 1972.
Trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải.
Khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 2, tại đường DT 462 thuộc địa phận thôn Đông, xã Tây Giang.
Quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra xe mô tô do Sơn điều khiển.
Sơn đã không chấp hành, lại có nhiều lời lẽ xúc phạm lăng mạ tổ công tác.
Và dùng tay gạt văng máy đo nồng độ cồn trên tay lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện của Sơn.
Và bàn giao hồ sơ xử lý cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải xử lý.
Tại Bình Thuận, Công an xã Đa Mi, huyện Hàm Thuận Bắc đã triệu tập các đối tượng.
Có liên quan đến vụ việc vung mã tấu chém vào xe ô tô rồi tăng ga bỏ chạy.
Tại km 105+700 thuộc xã Đa My vào chiều ngày hôm qua mùng 3 tháng 3.
sự việc trên được một tài sản của công an huyện tiền hải xử lý
Tô bức xúc chia sẻ trên camera hành trình khi tài xế này đang điều khiển xe ô tô.
Đi từ hướng Bình Thuận về Lâm Đồng thì gặp một nhóm nam nữ đi trên ba xe máy.
Không đội mũ bảo hiểm đi theo chiều ngược lại.
Bất ngờ một thanh niên ngồi sau xe máy thứ nhất vung mã tấu chém vào phía gương chiếu hậu của ô tô.
Theo sau, một nữ thanh niên giơ điện thoại lên giống như để quay lại đoạn clip trên.
Và cười đùa với chiến tích.
Rất may tài xế đang chạy xe sát lề nên tránh được cú chém vào xe.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi trên.
Và xác định Đinh Hoàng Long sinh năm 2007 là đối tượng đã dùng mã tấu chém vào gương chiếu hậu.
Của tài xế ô tô trên với mục đích để chứng tỏ bản thân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Lưu Văn Tỷ.
Sinh năm 2002, trú tại thành phố Rạch Giá, 12 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 1 năm 2022, Tỷ đến chơi nhà người quen ở huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Tại đây, Tỷ quen biết với một người không rõ nhân thân lai lịch và thấy người này có một khẩu súng.
Nhưng không có đạn nên Tỷ hỏi xin khẩu súng để làm kỷ niệm.
Sau đó Tỷ lấy điện thoại tự chụp ảnh mình cùng khẩu súng rồi đăng ảnh lên mạng xã hội Facebook.
Khẩu súng trên đã được Tỷ mang về cất giấu.
Sự việc sau đó đã được công an phường An Bình phát hiện khi Tỷ tham gia gây rối trật tự tại công viên An Hòa.
Qua kết luận giám định, khẩu súng trên là vũ khí quân dụng. Tỷ bị công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Một nhóm người đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền tại mảnh đất trống thuộc ấp Trường Thạnh A.
Xã Trường Thành, huyện Thới Lai của thành phố Cần Thơ đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Tại hiện trường thì lực lượng công an phát hiện tạm giữ 13 đối tượng cùng vật chứng thu giữ.
Bao gồm hơn 21 triệu đồng, 4 con gà đá, 15 cặp cựa sắt, 5 xe mô tô, 7 điện thoại các loại và một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu xác định đối tượng Phạm Cà Ngọc, còn gọi là Ngọc Lát, sinh năm 1989.
Là người đứng ra tổ chức đánh bạc, sau đó thuê người cảnh giới và phục vụ ăn uống tại chỗ cho các con bạc.